Thực hiện chủ trương của chính phủ, trong thời gian qua, nhiều địa phương ven biển tại tỉnh Quảng Trị đã triển khai đóng mới tàu cá với công suất lớn, có thể bám biển dài ngày.
Thế nhưng khi những con tàu hiện đại đã hoàn thành thì chủ tàu vẫn chưa thể ra khơi vì thiếu bạn thuyền.
Nghịch lý trên đã ảnh hưởng rất lớn đến việc sản xuất của bà con ngư dân ven biển.
Ghi nhận sau đây tại thị trấn Cửa Việt, địa phương có số lượng tàu cá lớn nhất tại tỉnh Quảng Trị.
Một ngày giữa tháng 11, ngư dân Trần Việt Thành, chủ tàu cá QT 91018 tại thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, chuẩn bị ngư cụ cho chuyến đi biển sắp tới.
Thế nhưng điều khiến anh thực sự đau đầu là tàu sẽ phải ra khơi trong vài ngày nữa mà anh vẫn chưa tìm đủ bạn thuyền.
Năm ngày trên biển, anh cần khoảng 10 thuyền viên, nhưng hiện tại mới chỉ tìm được 4 người, trong đó 3 người đã sắp xỉ.
vì là bây giờ một số người đã sắp xỉ nhưng mà không có thuyền viên
Một số người ta công nhân trẻ thì đi nước ngoài, rồi người lớn thì cũng về đứng tuổi thì người ta hết đi.
Nói chung là phức tạp, nói chung là đủ nhiều vấn đề.
Rồi học sinh bây giờ tuổi trẻ thì đi học, đâu có ai mặn mà gì về biển ở đâu.
Nhiều khi chuẩn bị ngư lưới cụ rồi vật liệu vật tư đầy đủ nhưng mà thiếu bạn thì cũng phải neo ở nhà để đợi thuyền kêu bạn.
Đối với những con tàu vỏ thép, việc tìm lao động còn khó khăn hơn vì mỗi chuyến biển cần hơn 15 bạn thuyền.
Và yêu cầu đều phải lành nghề để tìm đủ bạn thuyền cho kịp thời vụ.
Các chủ tàu cá ở Cửa Việt phải bắt mối hoặc lặn lội đi các làng biển ở các tỉnh lân cận để gọi người.
Hiện nay thị trấn Cửa Việt có hơn 100 tàu cá công suất từ 90 mã lực trở lên, trong đó có tới 11 con tàu vỏ thép vừa đóng mới.
Thế nhưng hầu hết số tàu mới này phải nằm bến dài ngày vì chủ tàu chưa tìm được lao động.
Nghịch lý là thanh niên đến tuổi lao động tại địa phương lại ưa thích đi xuất khẩu lao động.
Hiện thị trấn Cửa Việt đã có gần 700 người đi lao động tại nước ngoài. Đến thời điểm này thì cái lực lượng lao động trẻ trên tất cả các tàu thì ngày càng là khó khăn hơn, bởi vì là người ta tập trung vào cái xuất khẩu lao động. Cho nên cái lực lượng lao động trên tàu thì càng ngày càng khó khăn đối với là con người tại địa phương ở đây. Cho nên là có một số tàu thì phải là gọi bạn ở các nơi khác. Và chúng tôi cũng mong muốn là các cái chủ tàu là có một cái chính sách nghiên cứu kỹ cái pháp luật lao động và có cái chính sách ưu.
Hiện nay, bên cạnh việc chia lợi nhuận sau mỗi chuyến biển.
Nhiều chủ tàu còn trả lương cố định để thu hút và giữ chân lao động.
Tuy nhiên, việc khai thác hải sản gặp nhiều khó khăn do thời tiết.
Đang khiến cho tình trạng thiếu bạn thuyền tại Quảng Trị có thể kéo dài.
Vì vậy, chính quyền địa phương cùng các cơ quan liên quan của tỉnh Quảng Trị.
Cần có sự tính toán, nhìn nhận nghiêm túc vấn đề.
Xây dựng và đào tạo đội ngũ lao động đi biển lành nghề.
Bảo đảm cho bà con ngư dân yên tâm vươn khơi, bám biển.